Từ giữa năm 2015 đến nay, tình hình xuất nhập hàng hóa cũng như người thông quan qua lại ở hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lay, tỉnh Quảng Trị giảm mạnh.
Điều này đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc thu hút đầu tư cũng như nguồn thu ngân sách của tỉnh Quảng Trị bị giảm sút rõ rệt.
Đã hơn 15 năm buôn bán tại cửa khẩu quốc tế La Lai, tỉnh Quảng Trị, nhưng chưa khi nào chị Hoàng Thị Tùng ở thị trấn Tứ Hạ, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế lại thấy cửa khẩu vắng vẻ như thế này.
Chỉ có xe khách nữa thôi, còn xe hàng xe hóa thì không có nữa. Buôn bán ở đây là hắn cũng ế ẩm hơn so với trước.
Giống như ở cửa khẩu quốc tế La Lai, cửa khẩu quốc tế Lao Bảo cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Theo lực lượng chức năng, có một số nguyên nhân dẫn đến sự sụt giảm tại các cửa khẩu này là do bạn Lào thực hiện hai chỉ thị 62 và 15, phần nào tác động đến số lao động người Việt Nam.
Bên cạnh đó, một số doanh nghiệp đang gặp khó khăn về thị trường mua bán nên đã ảnh hưởng đến vấn đề xuất nhập khẩu.
Chúng tôi đã triển khai cái giải quyết thủ tục cho hành khách xuất nhập qua cửa khẩu bằng là thị thực điện tử.
Chúng tôi đã làm việc với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Đan Sa Vạn để bỏ bớt những cái vị trí không cần thiết.
Phần nào chúng tôi đã cải cách được cái thủ tục hành chính, rút ngắn thời gian qua lại cửa khẩu cho hành khách.
Ngành hải quan đã vận hành rất là tốt cái thủ tục hải quan điện tử thông qua cái hệ thống VinAcVisit.
Tạo điều kiện rất thuận lợi cho doanh nghiệp và giảm thời gian thông quan và giảm chi phí rất nhiều cho doanh nghiệp.
Các ngành chức năng tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai đã có nhiều giải pháp trong việc tạo điều kiện xuất nhập khẩu hàng hóa cũng như thông quan qua lại.
Thế nhưng kim ngạch xuất nhập khẩu từ năm 2014 đến nay vẫn giảm khoảng 50%.
Cửa khẩu không còn sôi động, người dân buôn bán ế ẩm. Đó là thực trạng ở hai cửa khẩu quốc tế trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện nay.
Các ngành chức năng và tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp và quyết sách tích cực hơn để tháo gỡ những khó khăn đối với hai cửa khẩu quốc tế này.